Tại hội nghị triển khai kế hoạch năm 2020 của ngành công thương diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, ngành công thương bao gồm cả thương mại, dịch vụ.
Đã tạo ra việc làm cho hàng triệu lao động dôi dư từ nền nông nghiệp.
Nhờ đó góp phần quan trọng vào tăng năng suất lao động của nền kinh tế.
Thủ tướng cũng yêu cầu phải coi doanh nghiệp là trung tâm đổi mới sáng tạo.
Là trọng tâm của sự phát triển của ngành công thương, tiếp tục tạo ra sự thay đổi.
Nâng cao sức cạnh tranh bằng việc tạo ra môi trường thuận lợi cho sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò của ngành công thương.
Đã đóng góp đến 80% GDP cả nước, đưa GDP năm 2019 tăng trưởng trên 7%.
Động lực chính cho tăng trưởng kinh tế vẫn là công nghiệp, đặc biệt là công nghiệp chế biến.
Chế tạo với mức tăng trên 10,5% và thương mại tăng 11,9.
Thủ tướng bày tỏ ấn tượng về chỉ số năng lực cạnh tranh toàn cầu của Việt Nam.
Tăng 10 bậc lên thứ 67 trên 141 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có nhiều trụ cột có đóng góp làm tăng thứ hạng của Việt Nam liên quan đến ngành công thương.
Một cái thành công rất lớn mà cần phải tổng kết đó là nhiều hiệp định các EFTA.
Đặc biệt là các ấp ta thể hiện thế hệ mới mà Việt Nam chủ động tham gia.
Đã cho thấy đây là một chủ trương đúng đắn của Đảng, Nhà nước của chúng ta qua các thời kỳ đổi mới.
Và chúng ta xem hội nhập là một trong những chìa khóa góp phần thúc đẩy tốc độ cải cách.
Và tăng trưởng kinh tế trong nước và các thành quả ấy có được thể hiện tính hiệu quả.
Trong công tác xúc tiến thương mại và đầu tư của ngành công thương trong năm qua.
Bộ Công Thương cũng là bộ tiên phong trong việc hoàn thành đơn giản hóa 675 trên 1.216 điều kiện kinh doanh.
Tiết kiệm 122 ngày công mỗi năm.
Năm nay Bộ Công Thương tiếp tục là bộ đầu tiên.
Ban hành phương án cắt giảm đơn giản hóa điều kiện đầu tư kinh doanh lần thứ hai cho giai đoạn.
Năm 2019, Bộ Công Thương đã tiếp tục đơn giản hóa cắt giảm 30 thủ tục hành chính.
Trong tổng số 445 thủ tục hành chính hiện có thuộc phạm vi chức năng quản lý của Bộ.
Ví dụ như là các đồng chí đã có 282 thủ tục lên trực tuyến.
Trong đó 160 cấp độ.
Độ 3 và cấp độ 4, tức là cái người giải quyết thủ tục không gặp được người làm thủ tục.
Cái này mà chống tham nhũng nhập vặt rất tốt không chứ.
Thủ tướng lưu ý trong thời gian tới, Bộ Công Thương cần xây dựng và hoàn thiện hệ thống chính sách có tầm nhìn dài hạn.
Nhất quán, tạo ra môi trường thuận lợi, đồng bộ, hướng vào tăng năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của ngành.
Nhất là quy hoạch phát triển, thể hiện một thể chế tiên tiến.
Đà cất cánh cho Việt Nam.
Phải nâng cao năng suất nội ngành của ngành công nghiệp.
Nhất phát triển ngành công nghiệp Việt Nam.
Giảm phụ thuộc vào lợi thế không bền vững của nguồn tài nguyên như dầu thô, dầu mỏ.
Thay vào đó phải chuyển thành ngành công nghiệp dựa trên khai thác tự nhiên.
Khai thác tự nhiên sang nền công nghiệp chế biến và công nghiệp dựa trên nền tảng sáng tạo.
Lấy khoa học công nghệ làm động lực của nền tảng cạnh tranh.
Chính vì vậy ngành công thương.
Cần phải quán triệt sâu sát và chủ động hơn.
Đi tắt đón đạo hơn.
Để tận dụng mọi cơ hội tham gia cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Theo đúng nghị quyết của Trung ương.
Phải thực sự coi cách mạng công nghiệp 4.0 là cơ hội cho khát vọng phồn vinh của dân tộc.
Thủ tướng yêu cầu phải coi doanh nghiệp là trung tâm đổi mới sáng tạo.
Là trọng tâm của sự phát triển của ngành công thương.
Tiếp tục tạo ra sự thay đổi, nâng cao sức cạnh tranh.
Bằng việc tạo ra môi trường thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tái cơ cấu mạnh mẽ ngành công nghiệp để tăng năng suất lao động.
Tạo thuận lợi hơn cho xuất nhập khẩu.
Theo tinh thần hậu kiểm, chống tham nhũng trong xuất nhập khẩu.
Tại hội nghị, Thủ tướng thực hiện nghi thức khai trương thủ tục cấp CO.
Chứng nhận xuất xứ mẫu D điện tử.